Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra mưa lớn cùng với lốc xoáy gây thiệt hại nặng ở nhiều địa phương.
Trên địa bàn tỉnh có hơn 550 nhà dân bị tốc mái và hư hỏng.
Trong số hàng trăm nhà dân bị tốc mái, có 57 nhà bị sập và tốc mái hoàn toàn.
Lũ lụt cục bộ làm ngập lụt 1.000 nhà dân, ngập úng hơn 250 ha hoa màu, 500 hectare sắn, 47 tấn lúa bị ướt.
Hàng chục con lợn, trâu bò, 10.000 con gà vịt bị chết, 70% diện tích nuôi trồng thủy sản của ba xã.
Vĩnh Thủy, Vĩnh Long và Vĩnh Lâm bị thiệt hại từ 30 đến 70% và một số công trình thủy lợi, đê điều.
Canh mương, hồ chứa, trạm bơm, đường giao thông bị hư hỏng, thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trước tình hình trên, tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các sở ban ngành và các địa phương triển khai các phương án khắc phục hậu quả.
Trong đó, rà soát các hộ gia đình bị thiệt hại nặng về nhà ở để có phương án hỗ trợ, sửa chữa kịp thời.
Trước mắt, tập trung sửa chữa các trường học bị tốc mái hư hỏng để các em học sinh sớm được đến trường.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã điều động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ về các địa phương giúp dân sửa sang lại nhà cửa, khắc phục thiệt hại để sớm ổn định cuộc sống.
Cũng trong ngày 15 tháng 10, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Trị cùng huyện Triệu Phong đã đến thăm và trao quà hỗ trợ cho các gia đình bị thiệt hại do áp thấp nhiệt đới trên địa bàn huyện Triệu Phong.
Theo thống kê, trên địa bàn huyện có 3 người bị thương, 225 căn nhà bị tốc mái, trong đó sập và tốc mái nặng 38 nhà.
Để kịp thời động viên bà con vượt qua khó khăn, khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống, đoàn đã đến thăm và trao tiền hỗ trợ khẩn cấp cho các hộ gia đình.
Mỗi hộ gia đình được hỗ trợ từ 1 đến 3 triệu đồng.
Đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương tiếp tục thống kê số gia đình bị thiệt hại về người và tài sản và mức độ thiệt hại do lốc xoáy, ngập lụt, sạt lở, báo cáo chính xác để có sự hỗ trợ kịp thời cho bà con.